Cao để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên tới 2,4 tỷ đồng. Vụ án cho thấy mối đe dọa của tội phạm công nghệ cao trong thời điểm hiện nay. Đối tượng Đỗ Văn Tùng sinh năm 1991, trú tại xã Công Lý, huyện Lý Nhân, vừa bị phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an bắt giữ vào ngày hôm qua với thủ đoạn sử dụng máy tính, mạng internet, thiết bị số.
Tùng đã làm giả thẻ ngân hàng Vietcombank, sau đó mua hàng qua mạng để chiếm đoạt tài sản từ thẻ tín dụng của người nước ngoài.
Trong năm 2015, đối tượng Tùng đã thực hiện 307 giao dịch chiếm đoạt khoảng 2,4 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của Tùng, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều công cụ phương tiện thực hiện hành vi phạm tội.